Thưa quý vị, cháy nổ luôn tiềm mẩn mọi lúc mọi nơi và tại các khu cách ly điều trị Covid-19 cũng nằm trong diện có nguy cơ.
Do đó, để đảm bảo an toàn, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã ứng dụng công nghệ.
Để kiểm tra giám sát tại các bệnh viện điều trị COVID-19 cũng như khu cách ly để kịp thời xử lý nhanh các tình huống khẩn cấp.
Lực lượng công an tp hcm xác định công tác phòng có yếu tố quan trọng trong phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy, ngay từ đầu, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai ứng dụng công nghệ.
Vào giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm về an toàn phòng cháy.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, thì việc ứng dụng công nghệ để hạn chế cán bộ xuống hiện trường.
Giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, đồng thời đảm bảo hiệu quả công việc. Trong cái trạm bơm chúng ta đang bố trí thiếu các cái đèn chiếu sáng.
Các vật tư thiết bị y tế, những kho này là kho tạm thì các cái tiêu chuẩn xây dựng thì cũng chưa đảm bảo, đặc biệt các cái ổ cắm điện, các dây dẫn điện cần phải đi vào ống luồn bảo vệ.
Dây dẫn điện, ổ cắm điện phải lắp cách xa các cái vật tư thiết bị. Chúng tôi đã có nhắc nhở và hướng dẫn cho cơ sở để khắc phục.
Với ứng dụng Help 114, người dân tại các khu cách ly hoặc bất kỳ ai tại bệnh viện điều trị COVID-19.
Cũng có thể truyền tải hình ảnh cuộc gọi video trực tiếp đến trung tâm chỉ huy của cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Khi có sự cố, lập tức lực lượng cơ sở sẽ đến hiện trường để xử lý kịp thời.
Truyền trực tiếp cái hình ảnh những cái khu vực có nguy cơ cháy nổ cao như các cái khu chứa các bình oxy, các hệ thống điện có nguy cơ.
Để chúng tôi kiểm tra một cách là trực tuyến tại cái hiện trường như là chúng tôi đang đi kiểm tra trực tiếp.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào kiểm tra giám sát phòng chống cháy nổ cho tất cả các khu cách ly, bệnh viện dã chiến trên địa bàn.
Bên cạnh những giải pháp trên thì cảnh sát cũng thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở người dân bằng nhiều hình thức.
Để nâng cao ý thức của mỗi người trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo về an toàn về phòng cháy cháy, trước hết vẫn là công tác tuyên truyền, vận động cho bà con.
Để hiểu biết và chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là bây giờ trong các khu nhà trọ, những cái nơi ở.
Tập trung trong thời gian mà chúng ta phòng chống dịch đó.
Thì là vấn đề là cái an toàn về phòng cháy cháy điện.
Rồi trong đun nấu, trong cái thờ cúng khi mà chúng ta mà ăn ở tập trung á.
Không có điều kiện để mà đi ra bên ngoài.
Thì bây giờ phải hết sức chú ý trong vấn đề an toàn.
Cho tự bản thân, cho cái gia đình, cho cái căn hộ của mình.
Thì tôi cho rằng đây là một cái quan trọng nhất.
Đương nhiên là chúng ta cũng phải chú ý là.
Đến vấn đề là các phương tiện về phòng cháy cháy tại chỗ.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh có thể dễ dàng tải và sử dụng ứng dụng Help 114.
Trên điện thoại thông minh.
Ứng dụng này cho phép gọi báo tin cho cảnh sát.
Cũng như gửi thông tin kêu cứu đến người thân.
Lực lượng chức năng sẽ biết vị trí cụ thể của người báo tin trên bản đồ số.
Từ khi ứng dụng đi vào hoạt động, trung bình mỗi ngày.
Trung tâm nhận được khoảng từ 200 đến 300 tin báo cháy nổ, sự cố thông qua ứng dụng Help 114.
Đây là một kênh báo tin hiệu quả.
Góp phần giúp lực lượng chức năng xử lý kịp thời các sự cố của người dân.